Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai tại Bắc Bộ, độ ẩm trong không khí sẽ tăng lên nhanh chóng.
Vào đêm và sáng sớm có sương mù kèm mưa nhỏ, mưa phùn.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ, trời rét với nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 23 độ.
Tây Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ và sương mù vào thời điểm đêm và sáng.
Trưa chiều trời nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất là từ 24 đến 27 độ.
Thưa quý vị, miền Bắc đang trải qua những ngày trời khá rét.
Nhưng không phải rét khô hanh mà là rét và ẩm, đôi lúc còn có mưa phùn.
Sang ngày mai, phần lớn miền Bắc bước vào một đợt nồm ẩm với độ ẩm lên rất cao.
Tại thủ đô Hà Nội là 95%, Thái Nguyên 97%, Lạng Sơn 98%, Cao Bằng 99%, có nơi là 100%.
Theo dự báo, đợt nồm ẩm này có thể kéo dài đến hết tuần.
Những ngày có độ ẩm trung bình cao nhất trong đợt này là ngày 14 và 15 tháng 3.
Trong những ngày nồm ẩm, quý vị nên sử dụng máy hoặc vật liệu hút ẩm như là vôi sống hay là gói hút ẩm.
Đặt ở những nơi có độ ẩm cao, đóng cửa phòng, hạn chế bật quạt, bật điều hòa không khí ở chế độ hút ẩm.
Lau nhà cửa bằng rẻ khô, để đồ điện tử cách sàn và tường.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong vòng 24 giờ tới, độ ẩm không khí cũng sẽ tăng cao.
Trời có sương mù và mưa nhỏ về đêm và sáng sớm, tiết trời se lạnh với nhiệt độ cao nhất là từ 22 đến 26 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa rào vài nơi về chiều tối và đêm, ban ngày trời có nắng.
Dự báo nhiệt độ cao nhất là 29 đến 32 độ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày mai trời không có mưa, ban ngày nắng xuất hiện từ sáng đến chiều muộn.
Với cường độ nắng tăng mạnh.
Tại miền Đông Nam Bộ với mức nhiệt độ cao nhất là 35 đến 37 độ, trời nắng nóng.
Các tỉnh miền Tây có nhiệt độ thấp hơn từ 2 đến 3 độ.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất là 30 đến 33 độ.
Trên các vùng biển của nước ta, bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Tầm nhìn xa thông thoáng.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây và có sương mù, có lúc có mưa nhỏ.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 23 độ.
Theo thời gian, sức khỏe khối cơ và sức đề kháng đều suy giảm.
Ensure Gold cải tiến mới với công thức tác động kép chứa IBG là beta glucan từ nấm men.
Giúp tăng cường miễn dịch và HMB giúp tăng cường sức khỏe khối cơ.
Estrogen cải tiến mới, hãy thử ngay.